Sau 6 tuần kể từ khi được ghi nhận lần đầu tiên ở Nam Phi vào ngày 24 tháng 11.
Biến thể Omicron hiện tại đã vượt mặt biến thể Delta từng chiếm ưu thế trước đó.
Điều đó có đồng nghĩa với việc biến thể Omicron xóa sổ biến thể Delta là một điều tốt.
Hay hai biến thể này sẽ cùng lưu hành mãi mãi?
Việc biến thể Omicron vượt qua biến thể Delta là điều đã được khẳng định trong thực tế.
Và biến thể Delta không thể trỗi dậy mạnh mẽ nữa.
Thậm chí cả khi biến thể Omicron đã lây lan ra toàn bộ dân số.
Tại nhiều quốc gia, biến thể Omicron hiện chiếm khoảng 99% hoặc hơn trong tổng số ca lây nhiễm.
Theo phân tích của Trevor Bedford, một nhà thống kê sinh học tại Trung tâm Nghiên cứu.
Ung thư Fred Hutchinson ở Seattle. Bedford và các cộng sự của mình đã theo dõi trình tự gen.
Được thu thập từ các bệnh nhân mắc COVID-19 và phát hiện ra rằng biến thể Omicron.
Bắt đầu vượt qua biến thể Delta vào giữa tới cuối tháng 12.
Thậm chí, tại những quốc gia ghi nhận ít ca nhiễm biến thể Omicron hơn.
Thì biến thể này cũng chiếm tới từ 80% trở lên số ca mắc.
Khi biến thể Omicron lần đầu tiên xuất hiện, các nhà nghiên cứu lo ngại rằng.
Cả hai biến thể sẽ cùng lưu hành.
Rõ ràng là biến thể Omicron có thể lan như cháy rừng, nhưng hiện chưa rõ liệu điều này.
Là do bản thân khả năng lây nhiễm của nó cao hơn Delta hay là do biến thể Omicron.
Thoát khỏi hệ miễn dịch để lây lan cho những người đã tiêm vaccine và từng mắc.
Covid-19, những đối tượng trước đó biến thể Delta không nhắm tới.
Trên thực tế, Omicron không chỉ thoát khỏi hệ miễn dịch mà nó còn có khả năng.
Lây nhiễm cao hơn biến thể Delta từ 2 đến 3 lần.
Đó cũng chính là những lý do giải thích cho sự thống trị của biến thể này trên thế giới.
Nếu so sánh một cách trực tiếp thì chúng ta sẽ thấy biến thể Omicron giành chiến thắng.
Số người nhiễm biến thể Omicron sẽ nhiều hơn số người nhiễm biến thể Delta.
Vì thế, biến thể Delta sẽ dần biến mất và Omicron sẽ chiếm ưu thế.
Bác sĩ Sip Pillai, giáo sư của trường Đại học Y khoa Harvard, nhận định.
Nhìn chung, biến thể Omicron ít gây các triệu chứng nghiêm trọng hơn so với biến thể Delta.
Điều đó tức là việc Omicron chiếm ưu thế có thể ít gây tử vong hơn so với Delta.
Những làn sóng lây nhiễm biến thể Omicron có lẽ cũng sẽ cung cấp phần nào sự bảo vệ.
Trước những biến thể trong tương lai và đưa chúng ta đến gần hơn điểm kết thúc của đại dịch.
Một chuyên gia nhận định với Live Science.